Đình Đông, xã Thanh Tùng, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương xây dựng từ thế kỷ thứ 16.
Được công nhận di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Trải qua nhiều thế kỷ, nhiều hạng mục trong đình đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa có phương án tồn tạo.
Đình Đông được xây dựng từ thế kỷ 16, làm hoàn toàn bằng gỗ lim.
Với kiến trúc chữ đinh mang dấu ấn đặc trưng của thời hậu Lê.
Đình Đông thờ tứ vị đại vương, gồm hai vị tôn thần là Đại Đô, Kiều Đại Đô.
Và hai vị phúc thần đều là những người con xã Thanh Tùng.
Một người là danh nhân Nguyễn Phục, sinh năm 1433, mất năm 1400.
Một người là Đỗ Uông, sinh năm 1523, mất năm 1600.
Cả Nguyễn Phục và Đỗ Uông đều là những danh tướng có nhiều đóng góp cho đất nước.
Với ý nghĩa văn hóa lịch sử đó, Đình Đông được Bộ Văn hóa.
Nay là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, xếp hạng di tích lịch sử văn hóa năm 1988.
Trải qua nhiều thế kỷ, nhiều hạng mục trong đình đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Hiện nay đình thôn Đông xã Thanh Tùng đấy là cũng xuống cấp tức là nhiều năm nay rồi.
Năm nay là 2019 thì thực tình ra thì xuống cấp là gọi là trầm trọng rồi.
Do vậy mà cũng nhiều các đoàn cũng về đây thăm dò để tức là nghiên cứu.
Thế thì vị trí tức là nếu mà nói về cái mái ngói kia thì nói chung là.
Cả cái phía trong đình này thì có khả năng dột hoàn toàn.
Mà nếu mà kiểm tra mà các điểm dột ấy.
Thì có phải tới đến 15 20 chỗ.
Mà hai nữa là nối cái đi vào trong hậu cung này thì nếu mưa to mà cỡ khoảng độ từ 50 ni trở lên.
Thì nước dột chảy xuống thì có thể là đi ngập bàn chân.
Hai bên lối đi vào hậu cung.
Còn các cột thì bây giờ tức là cũng bị mối mọt mà nói chung là hoành phi câu đối là tất cả các thứ.
Hoành bên trên thì cũng có cái xuống cấp.
Hiện đỉnh Đông đang bị nghiêng về phía Tây.
Hệ thống kèo, cột bị mối mọt.
Một số xà hoành, hệ thống cửa đình đã hỏng gần hết.
Vào những ngày mưa to, toàn bộ mái đình bị rột đoạn giữa đỉnh.
Phần hậu cung thường xuyên bị ngập nước.
Mặc dù địa phương cũng đã hết sức là cố gắng là tạo nguồn ngân phí nhất định.
Để coi như là sửa chữa nhỏ.
Tuy nhiên đến mấy năm gần đây nó xuống cấp rất nghiêm trọng.
Thì năm 1992 thì nhà nước cũng đã đầu tư một số ngân sách nhất định để trùng tu tôn tạo.
Tuy nhiên nó chỉ là một cái phần không đáng kể.
Tới nay thì toàn bộ cái phần mái và dầm sàn nó đều có cái xuống cấp nghiêm trọng.
Là cũng đề nghị cấp trên là có một cái kinh phí nhất định.
Làm sao là nâng cấp được cái đình.

Trước sự xuống cấp trên, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hải Dương đã có phương án tu bổ nâng cấp đối với di tích lịch sử cấp quốc gia này.
Tuy nhiên, do nguồn kinh phí còn hạn chế nên việc tu bổ vẫn phải chờ.